Nhận lời mời của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, hôm nay mùng 2 tháng 11, Thủ tướng Cộng hòa Pháp.
Edouard Philippe sẽ bắt đầu chuyến thăm chính thức Việt Nam. Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Sẽ chủ trì lễ đón và hội đàm. Sau đó, Thủ tướng Edouard Philippe sẽ có cuộc gặp với Tổng bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân. Dự kiến chuyến thăm.
Của Thủ tướng Pháp sẽ kéo dài từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 11 năm 2000.